Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, sáng nay tại nhà khách Điếu Ngư Đài.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Chủ tịch Tập đoàn Sunwa Jonathan Choi.
Tiếp Chủ tịch Tập đoàn Sunwa Jonathan Choi, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh Sunwa đã có nhiều hoạt động hợp tác đầu tư tại Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, cùng với khuyến khích khởi nghiệp xây dựng đất nước, Việt Nam luôn khuyến khích và tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài đầu tư vào Việt Nam hợp tác làm ăn.
Chủ tịch tập đoàn Sunwa Jonathan Choi cho biết đã có quá trình kinh doanh lâu dài và gắn bó tại Việt Nam. Gia đình ông coi Việt Nam là quê hương thứ hai và mong muốn có nhiều hơn nữa cơ hội hợp tác làm ăn với Việt Nam.
Ông Jonathan Choi mong muốn tiếp tục nhận được sự hỗ trợ của các cơ quan chức năng Việt Nam trong việc mở rộng hoạt động đầu tư, kinh doanh trong những lĩnh vực mà Sunwa có thế mạnh như xây dựng cảng biển, tàu điện ngầm, đường ngầm đi bộ, cũng như những lĩnh vực tiềm năng của Việt Nam.
Cũng tại đây, trước đó, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Chủ tịch Ngân hàng Đầu tư Cơ sở Hạ tầng châu Á AIIB Kim Lập Quần.